Tháng 3, Công an huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La đang điều tra vụ án một người đàn ông ở xã Triềng Hạc, huyện Yên Châu bị cắt của quý. Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Yên Châu cho biết sáng cùng ngày, công an địa phương tiếp nhận điều tra về trường hợp một người đàn ông khoảng 40 tuổi bị vợ cắt mất của quý. Bước đầu, cơ quan chức năng xác định nguyên nhân vụ việc là do mâu thuẫn gia đình, vị lãnh đạo huyện thông tin. Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La.
Bệnh viện cấp cứu cho trường hợp trên trong tình trạng xuất huyết áp, dương vật và hai tinh hoàn bị cắt cụt.
Bệnh nhân sau đó được mổ cấp cứu nhưng hiện không còn dương vật và tinh hoàn.
Hiện sức khỏe của người đàn ông này đã ổn định qua cơn nguy kịch.
Tại huyện Vĩnh Hưng, Long An, trên địa bàn cũng đã xảy ra một sự việc một nam thanh niên bị người khác cắt gần lìa dương vật.
Theo đó, vào sáng ngày 15 tháng 11, Lưu Duy Khang, 18 tuổi, ngụ huyện Vĩnh Hưng cùng hai bạn trai đến thuê khách sạn tại thị trấn Vĩnh Hưng nghỉ ngơi.
Lúc này, Khang bị hai nam thanh niên chưa rõ danh tính dùng dao cắt gần đứt lìa dương vật.
Sau khi gây ra vụ việc, hai nam thanh niên rời đi, Khang đến trung tâm y tế huyện Vĩnh Hưng để điều trị.
Ngày 17 tháng 11, người thân Khang đến công an huyện Vĩnh Hưng trình báo vụ việc.
Công an huyện này cho biết đã bắt giữ một trong hai nam thanh niên trên và đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Theo người thân, Khang đang trong thời gian thực hiện nghĩa vụ quân sự.
Trong lúc người chồng 40 tuổi ngủ say, vợ ghen tuông dùng kéo cắt đứt dương vật.
Sau đó đưa chồng đến bệnh viện.
Bác sĩ Nguyễn Thành Tuân, khoa ngoại tiết niệu, Bệnh viện Chợ Rẫy ngày 25 tháng 5 cho biết.
Bệnh nhân được chuyển đến với phần dương vật bị đứt lìa, được bảo quản gửi kèm theo.
Vết cắt sắc nhọn, cách quy đầu khoảng 1 cm.
Bệnh nhân mất khá nhiều máu, các bác sĩ lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín theo quy trình cấp cứu.
Sau đó chuyển khẩn bệnh nhân lên phòng mổ nối dương vật.
Theo bác sĩ Tuân, ca mổ gặp nhiều khó khăn.
Thời gian thiếu máu của phần dương vật kể từ lúc bị cắt rời tới lúc đến Chợ Rẫy là 7 tiếng.
Trong khi thời gian tối ưu với những trường hợp này là dưới 6 tiếng.
Dương vật bị cắt bằng kéo, đòi hỏi bác sĩ phải xử trí vết thương.
Rửa phần bị đứt đúng cách để tránh nhiễm trùng, bác sĩ Tuấn nói.
Bệnh nhân đã được xuất viện với tiên lượng khả quan về khả năng phục hồi của phần dương vật được nối.
Phó giáo sư bác sĩ Thái Minh Sâm, trưởng khoa tiết niệu Bệnh viện Chợ Rẫy cho biết.
Đứt lìa dương vật là biến cố không thường gặp trong y khoa.
Mỗi năm, bệnh viện tiếp nhận khoảng 5 đến 10 trường hợp.
Theo số liệu thống kê ở Mỹ, trung bình hàng năm có khoảng 250 trường hợp bị đứt lìa dương vật.
Với tỷ lệ tử vong 9.
Đứt lìa dương vật thường xuất phát từ ba nhóm nguyên nhân chính.
Gồm bệnh nhân tự cắt do trầm cảm, dối loạn tâm thần.
Bị vợ, bạn gái cắt do ghen tuông, mâu thuẫn tình cảm.
Hoặc do tai nạn, tai nạn lao động, tai nạn giao thông.
Theo bác sĩ Sâm, thời gian xử lý tình trạng đứt lìa dương vật được khuyến cáo là trong vòng tối đa 6 giờ.
Tuy nhiên, nếu phần dương vật bị đứt lìa cũng như vết thương ở dương vật được xử lý đúng cách ngay từ đầu.
Thời gian này có thể kéo dài thêm mà vẫn có khả năng phẫu thuật thành công.
Bệnh viện từng nhiều lần phẫu thuật nối thành công dương vật sau 9 đến 10 giờ kể từ khi bị đứt lìa.
Bác sĩ Sâm khuyến cáo nếu chẳng may gặp phải sự cố này.
Người nhà nên nhanh chóng làm sạch phần bị đứt lìa, quấn trong một chiếc gạc sạch.
Đặt vào hai lớp túi ni lông, cột chặt miếng túi lại và đặt túi vào môi trường nước đá đang tan.
Không để phần dương vật bị đứt lìa tiếp xúc trực tiếp với nước đá.
Vết thương trên cơ thể bệnh nhân nên được băng ép để cầm máu.
Lập tức chuyển bệnh nhân và dương vật bị đứt lìa đến cơ sở y tế chuyên sâu để nối lại.
Đối với hành vi cắt cổ quỹ, luật sư Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp đoàn luật sư Hà Nội khẳng định.
Cho dù bất cứ nguyên nhân là gì đi nữa thì đây cũng là hành vi vi phạm pháp luật nghiêm trọng.
Có dấu hiệu tội phạm. Hành vi này xâm phạm nghiêm trọng đến sức khỏe.
Thậm chí tính mạng của người khác, ảnh hưởng đến đời sống tinh thần của nạn nhân.
Bởi vậy, cơ quan điều tra sẽ sớm vào cuộc xác minh làm rõ và xử lý hình sự.
Đối với các đối tượng đã thực hiện hành vi nguy hiểm này theo quy định của pháp luật.
Có thể nói rằng vết thương ở vị trí đó là rất nghiêm trọng, làm nạn nhân rất đau đớn.
Mất nhiều máu, nếu không được cấp cứu kịp thời thì nạn nhân có thể tử vong.
Bởi vậy, trong quá trình điều tra, cơ quan điều tra sẽ làm rõ mục đích của đối tượng.
Có nhằm tước đoạt tính mạng của nạn nhân hay không, hậu quả có thể làm nạn nhân thiệt mạng hay không.
Làm rõ không gian, thời gian, điều kiện cấp cứu cho nạn nhân.
Trường hợp có căn cứ xác định hành vi nhằm mục đích tước đoạt là tính mạng của nạn nhân.
Hoặc có thể làm nạn nhân thiệt mạng thì hành vi này có thể bị xử lý về tội giết người.
Theo điều 123 của Bộ luật Hình sự năm 2015.
Còn trường hợp không chứng minh được động cơ mục đích giết người hoặc hành vi không thể dẫn đến chết người.
Thì đối tượng gây án sẽ xử lý hình sự về tội cố ý gây thương tích.
Theo điều 134 của Bộ luật Hình sự với nhiều tình tiết định khung tăng nặng trách nhiệm hình sự.
Như có tính chất côn đồ.
Cơ đê hèn, sử dụng hung khí nguy hiểm.
Hình phạt mà đối tượng gây án có thể phải đối mặt với khung từ 5 năm đến 10 năm tù.
Nếu thương tích của nạn nhân từ 31% đến 60%.
Đối với những vụ việc như thế, nếu tìm được của quý của nạn nhân sớm, bảo quản tốt.
Thì mới có thể chấp nối được.
Trường hợp không thể bảo quản được hoặc không tìm thấy thì nạn nhân phải mang thương tật suốt đời.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến tâm lý, sức khỏe và cuộc sống gia đình.
Bởi vậy, hành vi này là đê hèn và rất đáng lên án.
Cơ quan tố tụng sẽ xử lý bằng các chế tài nghiêm minh của pháp luật, luật sư Cường phân tích.